Sáng nay tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm hai nghìn hai mươi.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang ghi nhận và biểu dương nỗ lực của các cơ quan trong công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng nhận định năm 2023, tuy không có cơn bão nào nhưng lại có nhiều bất trắc về sự cố thiên tai.
Tuy nhiên, với sự theo dõi sát tình hình, chủ động phòng chống của các cơ quan, các bộ ngành địa phương đã góp phần giảm thiệt hại đáng kể cả về người và của.
Đánh giá thẳng thắn về hạn chế tồn tại trong công tác phòng chống thiên tai như công tác kiểm tra giám sát chưa tốt ở một số nơi.
Một số quy định pháp luật quá cũ hoặc trồng chéo không thông suốt.
Phó Thủ tướng đề nghị trong thời gian tới, các cơ quan kiện toàn bộ máy theo luật phòng thủ dân sự, tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Cũng như giả soát kịch bản phòng chống thiên tai, nâng cao năng lực điều hành ứng phó của các địa phương.
Đặc biệt là tăng cường chất lượng dự báo để có cảnh báo kịp thời và chính xác hơn.
Thưa quý vị, năm 2023 và những tháng đầu năm 2024, do chúng ta có những dự báo khá sát tình hình thiên tai, sự cố.
Nên công tác ứng phó cứu nạn cũng đã có hiệu quả hơn.
Tuy nhiên, vẫn còn những tồn tại có thể giải quyết để hạn chế thiệt hại vẫn chưa được xử lý hiệu quả.
Các cơ quan chức năng cảnh báo năm 2024 dự kiến sẽ có khoảng 12 đến 13 cơn bão.
Cùng với đó là một số trận mưa lớn, có những đợt thiên tai ngập úng nặng tương tự như năm 2015.
Để bảo đảm công tác phòng chống thiên tai, công tác dự báo mưa cần được đầu tư nhiều hơn để có kết quả chính xác hơn.
Qua đó giúp việc vận hành hồ chứa tốt hơn.
Các cái bản tin cảnh báo mưa, lượng mưa cụ thể trước 24 giờ là sẽ được tính toán khá chính xác.
Tin cậy để thực hiện các cái.
Bản tin cảnh báo hệ quả là lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt.
Bên cạnh đó thì hiện nay cái hệ thống 10 cái trạm quan trắc radar thời tiết cố định.
Và hai cái trạm radar thời tiết di động của ngành khí tượng thủy văn sẽ được liên tục theo dõi với tần suất quét là 15 phút một.
Đây là cái hệ thống cho phép chúng ta là theo dõi cảnh báo hạn ngắn trước 3 đến 6 tiếng.
Về các cái ổ mây đối lưu mà có thể gây ra cái lượng mưa với cường suất lớn.
Khi chúng ta chuyển trạng thái thời tiết từ El Nino sang La Nina.
Áp thấp nhiệt đới dễ hình thành vào đất liền rất nhanh.
Thời gian theo dõi chuẩn bị ứng phó ngắn.
Do đó các địa phương trong dự báo dài hạn cần chủ động xây dựng.
Rà soát kịch bản phù hợp với từng năm để có công tác phòng ngừa hiệu quả. Trong tình hiện nay thì yếu tố cực đoan của thiên tai sẽ càng ngày càng tăng lên. Nó cực đoan đến mức mà chúng ta không dự báo được. Thì đây là những cái rất nguy hiểm. Chính vì vậy nên là đối với miền núi phía Bắc, Tây Thanh Hóa, Nghệ An thì tập.
Trung nhiều vào rà soát các cái điểm mà có thể gây ra lũ quét sạt lở. Đối với các tỉnh Bắc Trung Bộ và Nam Trung Bộ.
Đặc biệt là đối với Nam Trung Bộ thì dự báo cuối năm nay sẽ có những đợt lụt tương tự như năm 2020.
Chính vì vậy nên phải có các giải pháp, đặc biệt là những cái mô hình nhà sống chung với lũ.
Đối với tỉnh miền Trung này thì yêu cầu là trong dự báo thì nói rõ là mưa như thế.
Thì nước lụt đến đâu để bà con chủ động.
Chứ còn chúng ta cứ cảnh báo chung chung là sẽ có lụt.
Cấp mấy thì bà con không biết là lụt đến đâu để chủ động.
Rõ ràng với những biến đổi khó lường.
Về thời tiết hiện nay, chúng ta cần có giải pháp trước mắt.
Cũng như tính toán thêm các giải pháp lâu dài.
Cần đầu tư nhiều hơn cho công tác phòng để công tác ứng phó đỡ thiệt hại hơn.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã chủ trì phối hợp với Ban Kinh tế Trung ương.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI tổ chức hội nghị quán triệt.
Và triển khai thực hiện nghị quyết số 41 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát huy vai trò.
Của đội ngũ doanh nhân Việt Nam trong thời kỳ mới.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nghị quyết 41 ngày 10 tháng 10 năm 2023 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát huy vai trò.
Của đội ngũ doanh nhân Việt Nam trong thời kỳ mới, xác định rõ yêu cầu quan trọng là tăng cường vai trò lãnh đạo của Đảng.
Phát huy sức mạnh của đội ngũ doanh nhân Việt Nam.
Trong đó điểm mới đáng chú ý của nghị quyết được các doanh nhân ủng hộ.
Đó là không hình sự hóa quan hệ kinh tế, bảo đảm khuôn khổ pháp luật ổn định, đồng bộ, thống nhất và bình đẳng.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa đánh giá cao sự đóng góp của đội ngũ doanh nhân đối với nền kinh tế của đất nước.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn những hạn chế như tình trạng vi phạm pháp luật của một số doanh nhân trong thời gian gần đây.
Làm ảnh hưởng đến nền kinh tế và môi trường kinh doanh.
Đồng chí đề nghị các bộ, ban ngành địa phương bám sát các nhiệm vụ giải pháp của nghị quyết 41 để triển khai.
Chú trọng hoàn thiện chính sách pháp luật, kiến tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi, bình đẳng cho đội ngũ doanh nhân, doanh nghiệp phát triển.
Nhằm kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắt cho các nhà đầu tư trong khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Chiều nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị đối thoại với gần 100 doanh nghiệp, nhà đầu tư trong khu công nghiệp này.
Đây là hội nghị thứ hai trong chuỗi 6 hội nghị chuyên đề đối thoại tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Thúc đẩy sản xuất kinh doanh trên địa bàn thành phố Hà Nội trong năm hai nghìn hai mươi.
Khu công nghệ cao Hòa Lạc hiện có 109 dự án đầu tư còn hiệu lực với tổng vốn đầu tư đăng ký khoảng 115.500 tỷ đồng.
Các dự án đã đi vào hoạt động đang góp phần tạo việc làm cho khoảng 14.500 người lao động có tay nghề.
Doanh thu năm 2023 đạt khoảng 30 tỷ đồng.
Đến nay, diện tích đã giải phóng mặt bằng khu công nghiệp đạt 89,3%, còn khoảng 160 ha cần giải phóng mặt bằng.
Những vấn đề vướng mắc được các doanh nghiệp đề cập liên quan đến việc đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng.
Việc xây dựng khu nhà ở cho chuyên gia và người lao động đang làm việc tại đây.
Các doanh nghiệp cũng kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố đẩy nhanh tiến độ xây dựng các công trình giao thông kết nối.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho việc kết nối, đi lại giữa khu công nghệ cao và trung tâm thành phố.
Nhất là sớm triển khai tuyến đường sắt đô thị số 5.
Trả lời kiến nghị của các doanh nghiệp, đại diện sở ngành địa phương và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cam kết.
Sẽ đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng, tiếp tục tập trung cải cách hành chính, cải cách thủ tục đầu tư.
Hướng tới xây dựng hệ giá trị cốt lõi theo phương châm chính quyền phục vụ, doanh nghiệp cống hiến, xã hội niềm tin, người dân hạnh phúc.